Dự án nước sạch tại xã Hiệp Hòa, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa được phê duyệt vào năm một nghìn chín.
Hoàn thành vào năm 2001 và năm 2003 bắt đầu lắp đặt hệ đường ống đến các thôn.
Tuy nhiên đến thời điểm này, công trình tiêu tốn đến hàng tỷ đồng vẫn chưa một ngày hoạt động.
Đây là nguồn nước được người dân trong thôn Châu Bộ, xã Hiệp Hòa, huyện Kinh Môn sử dụng trong sinh hoạt hàng ngày.
Họ nói đây là nước sinh hoạt bởi được lấy từ trên núi.
Hơn 20 năm sử dụng nguồn nước này cũng là từng ấy năm gia đình bà Bùi Thị Hà chở nước đi bán cho các hộ dân trong thôn để sử dụng hàng ngày.
Trong khi đó, một số nhà máy nước sạch được đầu tư hàng tỷ đồng vẫn bỏ không, nằm không bất động.
Chưa một ngày hoạt động do người dân không tin tưởng vào nguồn nước mặt nơi nhà máy lấy nước.

Dự án nước sạch ở Hiệp Hòa được ngân sách tỉnh đầu tư 1 tỷ 120 triệu đồng, cộng thêm 165 triệu đồng nguồn ngân sách xã.
Theo chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường.
Công trình do Ủy ban Nhân dân xã Hiệp Hòa làm chủ đầu tư và chủ dự án là Trung tâm nước sạch.
Và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Hải Dương.
Tỷ 285 triệu đồng, giờ đây chỉ là một công trình bị bỏ hoang, hơn 10 năm đắp chiếu, mọi thứ đều đã xuống cấp, sập sệ và hoen rỉ.
Nguồn nước mặt, lấy nguồn nước mặt ở cái sông mà cái sông này thì về cái sự sản xuất nông nghiệp mà chủ yếu cái nguồn nước của sản xuất nông nghiệp hàng ngày là khi mà phun thuốc bảo vệ thực vật.
Không những thế mà còn cái nước.
Sinh hoạt đều là thải xuống nguồn của cái sông này, và cái lượng bèo tây thì hàng năm là phân hủy thì rất là ô nhiễm và không đảm bảo, cho nên là khi mà sử dụng nguồn nước này để cung cấp cho nhà máy nước thì người dân là không tiếp nhận.
Để tránh gây lãng phí ngân sách nhà nước, cần rút kinh nghiệm để đầu tư có hiệu quả các công trình tới đây tại các địa phương khác, trong đó ưu tiên xây dựng các công trình cấp nước sạch tập trung theo quy mô liên xã.